Tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Qua thảo luận, đa số thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí về sự cần thiết.
Phải sửa đổi luật dân quân tự vệ năm 2009 nhằm tiếp tục thể chế hóa các chủ trương.
Chính sách của Đảng, quy định của Hiến pháp năm 2013 về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Lĩnh vực quốc phòng, khắc phục những tồn tại hạn chế, khó khăn vướng mắc.
Bất cập trong quá trình tổ chức thực hiện luật dân quân tự vệ, bảo đảm sự đồng bộ.
Tính thống nhất trong hệ thống pháp luật, góp phần hoàn thiện cơ sở pháp lý về dân quân tự vệ.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của lực lượng này trong tình hình mới.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế.
Một số đại biểu cho rằng thiết kế luật này không nên quá cứng nhắc.
Hành chính để lực lượng dân quân tự vệ có thể phát huy hết khả năng của mình.